Xin kính chào quý vị và các bạn. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với bản tin 113 online.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương mở phiên tòa xét xử đối với cựu Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương Lê Minh Quốc Cường.
Cùng 16 bị cáo khác về các tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Trong số các bị cáo nêu trên có nhiều người từng là cán bộ, lãnh đạo các ban ngành ở Bình Dương, Bình Phước cũng như giám đốc các doanh nghiệp, người lao động tự do.
Theo có trạng, từ năm 2017 đến tháng 3 năm 2022, các bị cáo đã làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức để lập hồ sơ đề nghị cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài.
Tại các doanh nghiệp trên địa bàn các tỉnh Bình Dương, Bình Phước và một số địa phương khác.
Để được giải quyết hồ sơ, các bị cáo sau đó đưa hối lộ cho một số lãnh đạo cán bộ thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Ban Quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Phước.
Tiếp đó, các bị cáo sử dụng giấy phép lao động để lập hồ sơ, đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an cấp thẻ tạm trú, thị thực cho người nước ngoài để lao động ở lại Việt Nam trái phép.
Cơ quan điều tra xác định một số lãnh đạo cán bộ Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, Ban quản lý các khu công nghiệp Bình Dương, Ban quản lý khu kinh tế tỉnh Bình Phước.

Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tuyên phạt mức án trung thân đối với bị cáo Phạm Hoàng Long, trú tại huyện Bảo Lâm.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2022, đối tượng Long tìm mua hai bánh heroin từ một đối tượng tên Bình.
Tại tp hcm với số tiền 480 triệu đồng.
Sau khi sử dụng và bán kiếm lời hết số ma túy trên, tháng 3 năm 2022.
Long tiếp tục tìm đối tượng Bình mua 703 gam ma túy loại heroin, một gói ma túy loại ketamin.
Có khối lượng gần 75 gram, gần 95 gram và 57 viên thuốc lắc với tổng trị giá hơn 500 triệu đồng.
Trong quá trình đưa ma túy về tỉnh Lâm Đồng để tiêu thụ thì Long bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Sau khi xem xét kỹ các tình tiết của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Đã tuyên phạt Phạm Hoàng Long mức án trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Hoàng.
Sinh năm 2003, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua kiểm tra hành chính tại nơi ở của Hoàng, lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến việc cho vay nặng lãi. Tại.
Cơ quan công an, Hoàng quanh co chối tội, nhưng với những chứng cứ cơ quan công an đưa ra, Hoàng đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Được biết, từ tháng 5 năm 2023 đến nay, Hoàng đã cho nhiều người vay với mức lãi suất 360% một năm, thu lợi bất chính hơn 120 triệu đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.

Cũng tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Phí Hùng, Cao Trường Vũ, Trần Minh Thanh, Nguyễn Hoài Nam, Phan Văn Hậu và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Vũ Hùng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 5, Nguyễn Phí Hùng điều khiển xe mô tô chở Vũ Hùng chạy ngang đám cưới nhà dân ở phường Nhân Hưng, thị xã Tịnh Biên.
Nhiều lần thì bị những người dự đám cưới dùng ghế và ly thủy tinh ném vào người. Tức giận, cả hai rủ thêm các đối tượng trên đến đám cưới để giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới nơi, Vũ Hùng, Phi Hùng, Hậu và Vũ mỗi người cầm một con dao xông vào đám cưới chém ba người bị thương rồi lên xe bỏ trốn.
Và đến sáng ngày hôm sau, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định bắt giữ các đối tượng liên quan và thu hồi hung khí gây án.
Liên quan đến vụ tai nạn khiến 13 người thương vong tại Đắk Lắk, đến sáng ngày hôm nay ngày 9 tháng 10.
Các bác sĩ tại Bệnh viện Thiện Hạnh và Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên vẫn đang tích cực cứu chữa cho 12 nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 phút ngày 8 tháng 10, tại đường tránh thị xã Buôn Hồ, xe tải do ông Phạm Văn Huân quê ở Thái Nguyên.
Điều khiển đã đâm vào xe khách của tài xế Phạm Phú Quý trú tại thành phố Buôn Ma Thuột lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn đã khiến cho một người trên xe khách tử vong tại chỗ, 12 người trên xe khách bị thương.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, người dân và lực lượng chức năng đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đến bệnh viện Thiện Hạnh.
Thành phố Buôn Ma Thuột cấp cứu và sau đó một trường hợp phải chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên điều trị.
Vì bị tổn thương sọ não, lồng ngực và cuộc sống rất nặng, hôn mê sâu.
Trong số 11 ca còn lại thì có 4 ca bị tổn thương nặng, phức tạp về xương ở tay chân.
Và theo các nạn nhân thì họ là đoàn khách đang trên hành trình đi du lịch.
Thì tai nạn bất ngờ ập đến và người bị tử vong là hướng dẫn viên du lịch của đoàn.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắc vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ toàn bộ nguyên nhân vụ tai nạn.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vụ tai nạn nghiêm trọng do xe Thành Bưởi gây ra tại tỉnh Đồng Nai làm 9 người thương vong vừa qua.
Đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Bởi chính tài xế lái xe khách này đã có những lỗi vi phạm nghiêm trọng về trật tự an toàn giao thông.
Như là chạy qua tốc độ đang trong thời gian bị tước bằng lái.
Trách nhiệm của tài xế đã rõ, tuy nhiên thì nhiều chuyên gia cho rằng.
Cơ quan điều tra cần làm rõ trách nhiệm của chủ hãng xe khi cố tình giao xe cho người không đủ điều kiện lái xe.
Thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc xe khách của hãng xe Thành Bưởi đang chạy với tốc độ 69 km trên giờ.
Trong khi tốc độ cho phép chỉ là 50 km trên giờ.
Điều đáng nói, tài xế này cũng đang trong thời hạn bị tước bằng lái 3 tháng, cũng chính vì lỗi chạy quá tốc độ. Đó là em đi từ 0 giờ để đi từ Sài Gòn đi lên tới thẩu 116 là cỡ khoảng 2 giờ rưỡi. Là lúc đó là người thấy người hơi mệt mệt, thấy hơi mơ mơ tí. Là con vừa nhìn ngược lên lại là thấy cái chiếc xe tải đầu vịt chạy phía trước nó quá sát. Lúc đó.
Theo cái bản năng thì mình lại đánh lái qua trái để mà né. Thì lại có một cái xe 16 chỗ ngược chiều là từ trên là chạy xuống là va vào. Theo quy định của pháp luật, những người bị tước bằng lái xe sẽ không được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Tuy nhiên không hiểu vì lý do gì, tài xế này vẫn chở khách đường dài.
Trước khi vụ việc này xảy ra, các xe khách Thành Bưởi.
Cũng đã rất nhiều lần bị xử phạt vì vi phạm lỗi chạy quá tốc độ. Trong đó.
246 phù hiệu xe bị Sở Giao thông Vận tải tp hcm thu hồi.
Tại Đồng Nai, hãng xe này cũng đã 8 lần bị lực lượng xử phạt lỗi này.
Cái nhà xe này họ đang coi thường cái thương hiệu của họ, coi thường cái tính mạng của người tham gia giao thông.
Và thực sự đang làm ảnh hưởng tới những cái nhà xe đang làm ăn đàng hoàng khác.
Tôi mong là các cơ quan chức năng cần làm chặt chẽ hơn.
Trước những vi phạm mang tính hệ thống và liên tục.
Thế nhưng nhà xe Thành Bưởi lại không có những biện pháp giám sát và ngăn chặn.
Quy định phải lắp thiết bị giám sát hành trình đơn vị này cũng không tuân thủ.
Cho thấy sự buông lỏng quản lý và phó mặc tính mạng của hành khách cho các tài xế không đủ năng lực và trách nhiệm.
Có một số trường hợp vì sử dụng vi phạm về lỗi vi phạm tốc độ để xảy ra những tai nạn rất là nghiêm trọng.
Ra thì cái này là do ý thức của lái xe là cơ bản.
Doanh nghiệp nào mà sâu sát và quản lý rất là chặt chẽ.
Có nội quy quy chế rõ ràng, rành mạch và rất là nghiêm khắc đối với anh em lái xe.
Thì sẽ không vi phạm những cái lỗi như vậy nữa để không có những cái vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Đối với những nhà xe mà vi phạm tốc độ sẽ cần có những chế tài xử phạt nghiêm khắc hơn.
Để đủ sức răn đe và lên.
Xác định vi phạm xử phạt là quy trình phải thực hiện.
Người có tội sẽ phải chịu các hình phạt trước pháp luật.
Nhưng từ vụ việc này cũng đòi hỏi cần phải làm rõ trách nhiệm của các bên liên quan khi tai nạn xảy ra.
Và chúng ta cần làm gì để giảm thiểu những vụ tai nạn thương tâm như thế này trong tương lai?